Trong trường hợp mà cái công tác thanh tra kiểm tra.
Thường xuyên của ngành giáo dục mà làm tốt.
Địa phương làm tốt thì chúng ta đã phát hiện.
Được sớm vấn đề. Mà khi phát hiện được.
Sớm vấn đề thì chúng ta sẽ có được những cái.
Sự thảo luận giữa các bên.
Giữa cơ quan quản lý nhà nước, giữa cái.
Chủ thể đầu tư và với phụ huynh.
Học sinh thì chúng ta đã tìm được ra.
Những cái giải pháp sớm hơn.
Còn nếu như trong trường hợp.
Những cái rủi ro.
Như thế này thì chúng ta luôn luôn.
Đứng ở cái phía bị động và cuối cùng.
Người thiệt hại nhất chính là học sinh.
Của chúng ta, là các em của chúng ta.
Thế và cái bên cạnh.
Những cái giải pháp về mặt.
Quản lý nhà nước đó thì chúng ta.
Cũng cần phải có những cái.
Gọi là quy định chặt chẽ hơn.
Về cả những cái.
Sự quảng cáo.
Hay là những cái sự gọi là.
Những cái quy định yêu cầu như là.
Phụ huynh phải đóng tiền cho con mình trước.
Rất là nhiều thời gian. Thế rồi.
Những cái vấn đề khác khi mà.
Giáo viên nhà trường có ý kiến.
Vân vân thì toàn bộ những cái câu.
Chuyện đó cần phải có những cái nơi để.
Xử lý những vấn đề đó.
Không chỉ ngành giáo dục mà thậm chí.
Chúng ta còn có những cái chế tài.
Pháp luật khác để chúng ta xử lý.
Câu chuyện này. Thế thì tôi.
Cho rằng là.
Ở đây vấn đề quan trọng nhất.
Vẫn là vấn đề quản lý nhà nước.
Đấy là vấn đề hàng đầu.
Nếu như mà quản lý nhà nước mà chặt chẽ.
Và các cái thiết chế chặt chẽ thì.
Chúng ta sẽ tránh được những cái rủi ro.
Và cuối cùng bên cạnh đó thì khi.
Cơ quan nhà nước, ngành giáo dục.
Chúng ta cũng phải có một cái quỹ.
Cái quỹ này để dự phòng cho.
Tất cả những việc rủi ro.
Xảy ra trong môi trường giáo dục.
Có thể không phải lỗi của chúng ta.
Là những tư nhân họ đầu tư, họ làm ăn.
Không đủ thu hoặc là họ chi quá.
Nhiều hoặc là những vấn đề khác dẫn đến.
Những câu chuyện mà bê bối trong bản thân họ.
Nhưng mà khi mà.
Những câu chuyện đó xảy ra chúng ta cũng phải.
Có một cái quỹ dự phòng để hỗ trợ.
Cho những em học sinh có thể các em đó.
Sẽ được chuyển trường hoặc là các em.
Có thể được một cái.
Hình thức hỗ trợ nào đó một cách kịp thời.
Chứ chúng ta không để cái tình trạng.
Như thế này lâu được.
Trường quốc tế AASVN được thành lập.
Từ năm hai nghìn mười.
Mức học phí cho mỗi năm học từ cấp bậc.
Cho tới lớp 12 vào khoảng 280.
hai trăm tám mươi đến bảy trăm hai mươi năm triệu đồng
và là một trong những trường cấp phổ thông.
có mức học phí đắt đỏ nhất tại tp hcm.
Trường huy động vốn.
Từ chính các bậc phụ huynh đang có con theo học.
Tại trường. Theo đó, nhà trường.
Không trả lãi suất tiền mà trả bằng học phí.
Khi phụ huynh cho con theo học tại trường.
Khi kết thúc thời gian học, trường sẽ trả lại.
Tiền đầu tư gốc cho phụ huynh.
Mức đầu tư của các phụ huynh từ vài trăm triệu.
Đến hàng tỷ đồng. Trước đó.
tháng mười năm hai nghìn ba
2023, nhiều phụ huynh đã tập trung trước cổng trường.
Yêu cầu được thanh toán tiền gốc khi còn.
Ra trường nhưng nhà trường không thanh toán.
Theo hợp đồng vay vốn. Theo bà Nguyễn Thị Mai Hoa.
Phó chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa, Giáo dục.
Của Quốc hội. Với một cơ sở giáo dục.
Ngoài công lập, yếu tố đầu tiên là phải đảm bảo.
Nguồn nhân lực tài chính nhất định để.
Duy trì hoạt động, không thể mở trường.
Đặc biệt là trường quốc tế nhưng lại.
Phụ thuộc vào nguồn đóng góp của phụ huynh.
Việc phụ huynh đóng học phí cho con là đúng.
Nhưng phụ huynh đầu tư có đúng hay không?
và coi phụ huynh là nhà đầu tư.
Với các cơ sở giáo dục ngoài công lập có đúng hay không.
Vấn đề đó chúng ta chưa có câu trả lời.
Cũng theo bà Hoa, việc nhà trường.
Phụ thuộc vào một nguồn đóng góp không ổn định.
Thì trách nhiệm của nhà đầu tư đến đâu?
Những quy định này cần phải được làm rõ hơn, có hành lang pháp lý đầy đủ hơn. Bên cạnh đó.
Trong quá trình hoạt động của nhà trường với vai trò quản lý.
Cơ quan quản lý nhà nước là phải thường xuyên.
Thanh tra kiểm tra giám sát đến các cơ sở.
Giáo dục ngoài công lập để thực hiện các điều kiện.
Như công khai minh bạch những thông tin.
Về hoạt động giáo dục, về chất lượng.
Cũng như vấn đề học phí. Cùng quan điểm này.
Phó giáo sư Trần Thành Nam.
Phó hiệu trưởng trường Đại học Giáo dục, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Từ vụ việc trường quốc tế Mỹ Việt Nam cho thấy.
Tất cả các dự án cần phải được đánh giá.
Định kỳ và có quy trình để có thể.
Trao đổi đối thoại một cách minh bạch hơn.
Với chủ đầu tư, những người góp vốn.
Và các cơ quan chức năng.
Từ đó có thể ngăn ngừa nguy cơ.
Phó giáo sư Trần Thành Nam nhận định.
Thậm chí có thể bắt buộc mỗi hệ thống giáo dục.
Phải có quỹ đầu tư dự phòng.
Để đảm bảo duy trì ổn định hoạt động của nhà trường.
Luật có kẽ hở do thực tế.
Diễn ra rất đa dạng. Vì vậy.
Những sự việc như thế này là chất liệu.
Được các nhà làm luật nghiên cứu.
Các cơ chế quản lý chặt chẽ và toàn diện hơn.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Hiện tại, cả nước có hơn
Cơ sở giáo dục ngoài công lập.
Với nhiều mức học phí khác nhau.
Trong đó có trường quốc tế.
Dù học phí lên đến hàng trăm triệu.
Thậm chí là hàng tỷ đồng mỗi năm.
Nhưng hệ thống trường quốc tế vẫn thu hút được nhiều học sinh.
Có điều kiện kinh tế lựa chọn đầu tư cho con.
Chị Nguyễn Quỳnh Hương, phụ huynh của một trường quốc tế.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội cho hay.
Chương trình học chuẩn quốc tế.
Giảng dạy toàn bằng tiếng Anh.
Là những lợi thế riêng của trường quốc tế.